Ngày 5 tháng 5, tin từ cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An cho biết, đơn vị đã ra quyết định truy tìm Lê Thanh Kỳ Duyên.
Sinh ngày 25 tháng 4 năm 1993, đăng ký hộ khẩu thường trú và ở tại 191A, ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, Long An.
Nơi tự xưng là Tịnh Thất Bồng Lai hay còn gọi là Thiền A bên bờ vũ trụ.
Lê Thanh Kỳ Duyên bị công an tỉnh Long An truy tìm để phục vụ công tác điều tra vụ án loạn luân xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai.
Theo phòng tư pháp huyện Đức Hòa, Long An, bà Lê Thanh Kỳ Duyên là mẹ ruột của LTMN và LTBV.
Đây là hai trong năm chú tiểu đã đạt giải quán quân game show Thách thức danh hài mùa 5 năm 2018 và mùa 6 năm 2019.
Mặc dù trong lý lịch tư pháp đã tự đăng ký với ngành chức năng tỉnh Long An, bà Lê Thanh Kỳ Duyên không khai tên người cha.
Nhưng kết quả giám định ADN khẳng định bà là con gái ruột của ông Lê Tùng Vân và bà Lê Thu Vân.
Trước đó ngày 19 tháng 4, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối ông Lê Tùng Vân, 92 tuổi, ở tỉnh thất Bồng Lai để điều tra về hành vi loạn luân.
Trong quá trình điều tra vụ án, bà Lê Thanh Kỳ Duyên đã rời khỏi tỉnh thất Bồng Lai và không ai biết bà đi đâu nên công an tỉnh Long An đã truy tìm.
Trong vụ án loạn luân, bị can Lê Tùng Vân được cho tại ngoại để phục vụ điều tra.
Đồng thời được cho tạm hoãn thi hành bản án 5 năm tù.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương, mỗi bị cáo 4 năm tù.
Lê Thanh Nhị Nguyên 3 năm 6 tháng tù và Cao Thị Cúc 3 năm tù cùng với tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Riêng bà Lê Thu Vân do thời điểm truy tố đã lẩn trốn nên cơ quan điều tra đã tách vụ án hình sự riêng.
Sau phiên tòa, bà Vân đã quay trở về sống cùng với ông Lê Tùng Vân tại ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, nơi họ đã từng gọi là Tịnh Thất Bồng Lai và phải chịu biện pháp ngăn chặn cấm đi ra khỏi nơi cư trú.
Từ năm 2019 đến năm 2021, các bị cáo đã giản dựng, diễn xuất và đăng tải 5 clip và một bài viết trên mạng xã hội.
Qua phân tích, giám định của cơ quan chức năng đã xác định nội dung các clip, bài viết này là thông tin sai sự thật, bịa đặt, xuyên tạc nhằm tuyên truyền, kích động, xúc phạm, bôi nhọ uy tín của Công an huyện Đức Hòa, xúc phạm uy tín Phật giáo, danh dự và nhân phẩm của ông Trần Ngọc Thảo, pháp danh Thích Nhật Từ, gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội ở địa phương.

Cơ quan công an đã khởi tố về ba tội danh lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân, loạn luân, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khởi điểm của sự việc vào tối ngày 24 tháng 10 năm 2019, một nhóm người kéo đến nơi của bà Cao Thị Cúc, sinh năm 1960, tự xưng là Tịnh Thất Bồng Lai, Thiền A bên bờ vũ trụ ở xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, lục soát thì con gái là Võ Thị Diễm My và hai bên xảy ra xô xát.
Vụ việc sau đó đã được cơ quan chức năng theo dõi vào cuộc điều tra.
Qua kết quả xác minh ban đầu, năm 2014, bà Cao Thị Cúc, sinh năm 1960, hộ khẩu thường trú tại xã Long Hữu Đông, huyện Cần Đước, mua lại nhà đất gần 2.000 m2 ở ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, rồi chuyển về đây sinh sống, sau đó sửa chữa, làm lại điểm tụ tại gia.
Quá trình điều tra, ông Lê Tùng Vân, sinh năm 1932, hộ khẩu thường trú phường 10, quận 6, tp hcm, chuyển về đây sinh sống cùng nhà với bà Cúc năm 2015.
Tuy nhiên qua xác minh, trước đây ông Vân tạm trú tại xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh, tp hcm và tự phong là giám đốc trại dưỡng lão và cô nhi Thánh Đức.
Điều tra hai hành vi loạn luân và lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Tuy nhiên, hơn 2 tháng sau, đơn vị này đã ra quyết định phục hồi giải quyết tin báo tố giác tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 13 tháng 10, cơ quan an ninh điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Được quy định tại điều 174 Bộ luật hình sự năm 2015, đồng thời ra thông báo tìm những bị hại trong vụ án xảy ra tại đây.
Riêng tin báo về tội loạn luân, thời điểm đó cơ quan an ninh điều tra vẫn chờ văn bản trả lời của cơ quan chuyên môn để làm căn cứ xem xét giải quyết.
Để có căn cứ giải quyết, tố cáo ông Lê Tùng Vân và những cá nhân sinh sống tại hộ Cao Thị Cúc có hành vi giả sư.
Giả trẻ mồ côi để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các mạnh thường quân ngày 24 tháng 9 năm hai nghìn.
Cơ quan an ninh điều tra đã ra quyết định trưng cầu giám định ADN với 27 người, 17 mẫu người lớn, 10 mẫu trẻ em tại tỉnh thất Bồng Lai.
Đến ngày 7 tháng 10 năm 2022, Phân viện Khoa học Hình sự tại tp hcm đã kết luận giám định 5342 gạch chéo KL gạch ngang KTHS.
Đến thời điểm đó, công an đã đủ căn cứ để khởi tố bị can Vân thêm tội loạn luân.
Cũng liên quan đến vụ việc, Công an tỉnh Long An vẫn đang truy tìm ba luật sư Nguyễn Văn Miếng 57 tuổi, Đào Kim Lân 56 tuổi và Đặng Đình Mạnh 55 tuổi.
cùng ngụ tp hcm để phục vụ công tác giải quyết tin báo tố giác về tội phạm.
Ba người này là luật sư đã từng bào chữa cho bị cáo Lê Tùng Vân cùng đồng phạm trong vụ án Tỉnh thất Bồng Lai.
Việc truy tìm này để thực hiện từ năm 2023 đến nay vẫn chưa có kết quả.
Ba người này vẫn chưa đến công an Long An để làm việc theo giấy triệu tập và không có lý do vắng mặt.
Thông báo của Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an, đơn vị này đã phát hiện và báo tin cho Công an Long An về ba người trên.
Có những hành vi phát tán trên không gian mạng những video clip, hình ảnh, lời nói, bài viết có dấu hiệu phạm tội lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Tỉnh thất Bồng Lai hay còn gọi là Thiền A bên bờ vũ trụ, có địa chỉ ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, Long An, chủ hộ là Cao Thị Cúc, còn người điều hành là ông Lê Tùng Vân.
Tỉnh thất Bồng Lai được ông Lê Tùng Vân thành lập vào năm 1990 với tên ban đầu là trại dưỡng lão Cô Nhi Thánh Đức, huyện Bình Chánh. Năm
Bảy, chính quyền tại Bình Chánh, tp hcm đã ra quyết định đình chỉ hoạt động đối với trại Thánh Đức.
Năm 2014, bà Cao Thị Cúc mua một mảnh đất khoảng 2.000 m hai ở huyện Đức Hòa, Long An làm điểm tu gia.
Năm 2015, ông Lê Tùng Vân về chung sống với bà Cúc, tu sửa nơi đây làm tịnh thất Bồng Lai, đồng thời xưng danh là Hòa thượng Thích Tâm Đức, sống với các chú tiểu và sư thầy.
Năm 2017, cư dân mạng xôn xao về việc một loài hoa được cho là ưu đàm mọc ở Tịnh Thất Bồng Lai. Tuy nhiên, đây chỉ là chiêu trò câu view.
Cùng năm này, Lê Thanh Hoàn Nguyên và Lê Thanh Nhất Nguyên, giả sư tham gia một chương trình game show trên.
Truyền hình Vĩnh Long. Tuy nhiên, Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Long An cho rằng không có cơ sở nào tên Tịnh Thất Bồng Lai. Hai thí sinh sau đó cũng đã rút khỏi chương trình. Tháng 7 năm
2018, năm chú tiểu tại tỉnh thất Bồng Lai tham gia game show Thách thức danh hài và đạt giải cao.
Đến năm 2020, ông Lê Tùng Vân đổi cho Tịnh thất Bồng Lai với cái tên là Thiền A bên bờ vũ trụ.
Tháng 9 năm nay, Công an tỉnh Long An đã điều tra về tỉnh thất Bồng Lai và phát hiện 5 chú tiểu mồ côi trong tỉnh thất Bồng Lai đều có mẹ ở cùng.
Tiếp đó đến cuối tháng 9, Công an tỉnh Long An đã phối hợp với đài truyền hình tỉnh Long An phát đi phóng sự về tỉnh thất Bồng Lai.
Chỉ ra việc lợi dụng danh nghĩa nuôi trẻ mồ côi, cơ nhỡ, kêu gọi các nhà hảo tâm và người dân trong ngoài nước để trục lợi cá nhân.
cuối tháng mười một năm hai nghìn hai mươi một bộ nội vụ xác định tỉnh thất bồng lai lợi dụng tôn giáo để trục lợi và có đến sáu trẻ em cùng sống với mẹ ruột
Bộ Nội vụ xác định Tịnh thất Bồng Lai lợi dụng tôn giáo để trục lợi và có đến 6 trẻ em cùng sống với mẹ ruột.